Thưa quý vị, khi những quy định về công tác quản lý, đào tạo, sát hạch lái xe và thực tế thực hiện còn nhiều vấn đề bất cập.
Thì thông tư số 38 của Bộ Giao thông Vận tải ban hành sẽ thay đổi một số tiêu chuẩn.
Việc học và thi lấy giấy phép lái xe ô tô thời gian tới sẽ được ứng dụng công nghệ để giám sát chặt chẽ hơn.
Thông tư 38 năm 2019 của Bộ Giao thông Vận tải không quy định tăng số lượng giờ học thực hành mà điều chỉnh những vấn đề chính.
Trong công tác đào tạo lái xe từ ngày 1 tháng 5 năm 2020, các cơ sở đào tạo lái ô tô trên toàn quốc sẽ phải ứng dụng công nghệ.
Để nhận dạng và theo dõi thời gian học lý thuyết môn học pháp luật giao thông đường bộ.
Với thực hành lái xe, trang bị cabin học lái xe ô tô, ô tô.
Tập lái sẽ phải lắp thiết bị giám sát thời gian và quãng đường sau 6 tháng kể từ ngày quy chuẩn kỹ thuật quốc gia có hiệu lực thi hành.
Trong công tác sát hạch lái xe, triển khai thực hiện lắp camera giám sát phòng sát hạch lý thuyết.
Sân sát hạch lái xe trong hình và truyền dữ liệu về Tổng cục Đường bộ Việt Nam và Sở Giao thông Vận tải theo mô hình chuẩn đã được hướng dẫn.
Các cơ sở đào tạo lái xe cần thực hiện nghiêm quy định về xây dựng mức học phí.
Đây là yêu cầu của Tổng cục Đường bộ Việt Nam trước thông tin nhiều người đổ xô đi học lái xe và nhiều trung tâm tăng phí học lái xe.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, mức học phí phải căn cứ vào các điều kiện như cơ sở vật chất.
Chương trình đào tạo, tiêu chuẩn giáo viên và phải báo cáo với cơ quan quản lý để theo dõi.
Mức thu học phí phải ổn định tối thiểu cho một khóa học và công khai cho người học biết trước khi ký hợp đồng đào tạo.
Các cơ quan chức năng sẽ kiểm tra và xử lý theo quy định nếu có dấu hiệu sai phạm.
Cũng liên quan đến việc thu phí đào tạo bằng lái xe, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ kiểm tra đột xuất.
Định kỳ việc thực hiện xây dựng mức thu, quản lý thu chi học phí đối với các cơ sở đào tạo lái xe trên địa bàn.
Theo lãnh đạo Tổng cục Đường bộ, chương trình đào tạo lái xe ô tô không thay đổi về tổng thời gian khóa đào tạo.
Chỉ bổ sung hình thức và nội dung giảng dạy lái xe trên phần mềm mô phỏng các tình huống giao thông và cabin học lái xe ô tô.
Nội dung bổ sung này nhằm nâng cao chất lượng công tác đào tạo lái xe.
Ngoài ra, các sở giao thông vận tải cần chỉ đạo các cơ sở đào tạo lái xe thực hiện nghiêm quy định về xây dựng mức học phí đào tạo lái xe.
Với tốc độ đô thị hóa ngày càng nhanh, nhiều tuyến đường tại quận 9 thành phố Hồ Chí Minh đang phải gồng gánh lượng phương tiện lưu thông rất lớn.
Đặc biệt là xe container ra vào các cảng biển.
Trong khi đó, hạ tầng giao thông chưa được đầu tư kịp thời, khiến trên địa bàn hình thành nhiều điểm đen về tai nạn giao thông.
Là nỗi ám ảnh đối với người đi đường.
Thành phố đã có nhiều giải pháp để giải quyết vấn đề này, nhưng thực tế gặp phải không ít những vướng mắc.
Trong 350 tuyến đường trên địa bàn quận 9, Nguyễn Duy Trinh có thể xem là tuyến đường tử thần.
Khi trung bình mỗi tháng, người dân nơi đây lại chứng kiến ít nhất một vụ tai nạn giao thông thương tâm gây chết người.
Có giao thông thì nó chạy đàng hoàng, không có thì nó chạy ẩu.
Lấn lấn, nhiều lúc hai cái mà không có giao thông nó lấn ngang rơi.
Cái đoạn từ vòng xoay Phú Hữu đến đường Nguyễn Thị Tư, hiện nay mặt đường chỉ bề ngang chỉ khoảng hơn 7 mét.
Xác suất tai nạn giao thông xảy ra rất là cao cho người đi xe máy.
Bên cạnh những cái giải pháp tình thế thì đề nghị các cái ngành chức năng có cái giải pháp công trình là mở rộng cái tuyến đường Nguyễn Duy Trinh.
Sở Giao thông Vận tải cũng đã phê duyệt cái dự án đầu tư xây dựng để ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông sớm triển khai thực hiện.
Song song với đó thì Sở Giao thông Vận tải cũng đã cấm cái biển là cấm xe có tổng tải trọng 3,5 tấn lưu thông vào giờ cao điểm.
Dự án mở rộng đường Nguyễn Duy Trinh từ 9 đến 11 m thành 30 m với 6 làn xe, dự kiến sẽ được triển khai vào quý 2 năm 2020.
Tuy nhiên vấn đề đặt ra là khi nào hoàn tất công tác giải phóng mặt bằng với 223 hộ dân bị ảnh hưởng.
Tại quận 9, còn tồn đọng gần 10 công trình giao thông khác đã bị ngưng trệ trên một năm cũng bởi bài toán giải phóng mặt bằng.
Điển hình, dự án xây dựng cây cầu Nam Lý giải quyết bất cập giao thông cho đường Đỗ Xuân Hợp ngừng thi công 3 năm nay.
Khiến giao thông qua con đường huyết mạch của quận 9 thêm phức tạp. Chúng tôi kiến nghị đề nghị là phải gắn cái trách nhiệm của cấp ủy.
Chính quyền địa phương đối với công tác đền bù giải phóng mặt bằng thì thúc đẩy được cái tiến độ của công trình. Quận 9 nằm trong quy hoạch phát triển khu đô thị sáng tạo phía đông của thành phố Hồ Chí Minh.
Tốc độ đô thị hóa tại đây sẽ ngày một tăng.
Trong khi đó, những dự án đầu tư cho hạ tầng giao thông.
Tại đây vẫn tiếp tục gian dở, thì kế hoạch xóa các điểm đen giao thông chưa thể thực hiện được.